Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã chủ trì lễ đón đoàn cấp cao.
Bộ Quốc phòng Liên bang Nga do đồng chí Thượng tướng Andrei Valerivich, Thứ trưởng Quốc phòng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Quân sự các lực lượng vũ trang Liên bang Nga làm trưởng đoàn.
Thăm chính thức nước ta từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 10.
Sau lễ đón chính thức, hai bên đã tiến hành hội đàm, trao đổi các nội dung hợp tác.
Về giáo dục chính trị quân sự, khẳng định quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Tiếp tục phát triển năng động trên nhiều lĩnh vực. Lãnh đạo cấp cao hai nước thường xuyên duy trì.
Tiếp xúc cấp cao, quan hệ hợp tác quốc phòng có bước đột phá, đi vào chiều sâu, hiệu quả và thiết thực.
Năm 2019, Bộ Quốc phòng hai nước phối hợp tổ chức gần 70 hoạt động đối ngoại quốc phòng.
trong đó có mười hai hoạt động tham gia năm chéo việt nga hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Mười chín hai nghìn hai mươi, việc tiếp tục tăng cường quan hệ hợp tác quốc phòng, hợp tác giữa hai tổng cục về công tác.
Chính trị quân sự, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Thượng tướng Kartapolov Andrei Valerivich cảm ơn Bộ Quốc phòng Việt Nam đã ủng hộ và cử các đoàn cấp cao.
Tham dự các hoạt động đa phương do Bộ Quốc phòng Nga tổ chức, đánh giá cao kết quả thi đấu của đội tuyển Việt Nam.
Tại hội thao quân sự quốc tế, đồng thời sẵn sàng ủng hộ và tham gia các hoạt động khi Việt Nam đảm nhiệm Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.